Viện Kinh tế Việt Nam phối hợp với Viện Nghiên cứu Phát triển Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội thảo các vấn đề phát triển Thành phố Hồ Chí Minh, cơ chế chính sách đột phá.
Đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy dự và chủ trì hội thảo.
Hội thảo là một phần trong khuôn khổ thực hiện đề án cơ chế, chính sách đột phá để Thành phố Hồ Chí Minh phát triển nhanh, toàn diện, vững chắc.
Thực hiện tốt vai trò trung tâm đối với vùng và cả nước theo nghị quyết 16 của Bộ Chính trị.
Các chuyên gia, nhà khoa học đã phân tích các vấn đề về tầm nhìn, thực trạng quy hoạch phát triển đô thị, tài chính, ngân sách, đổi mới phát triển doanh nghiệp, cải cách thể chế và bộ máy.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Đinh La Thăng đánh giá cao những nhận định của các nhà khoa học về hiện trạng thành phố hiện nay và những giải pháp thời gian tới.
Đồng thời khẳng định đề án phải bám sát nghị quyết 16 của Bộ Chính trị, tìm ra những đột phá mới đưa thành phố phát triển nhanh, bền vững trong thời kỳ hội nhập.
Việc xây dựng đề án phải gắn với liên kết vùng và trong tổng thể phát triển chung của cả nước. Các nội dung đề xuất đưa ra phải có cơ sở vững chắc, có tính khả thi cao.